Liên quan đến thông tin về cơn bão gần Biển Đông, cơn bão Bailu hiện đang cách Đài Loan Trung Quốc khoảng 160 km về phía nam đông nam.
Đang di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Bão có thể dịch chuyển về phía Tây Tây Bắc, có khả năng ảnh hưởng đến khu vực Bắc Biển Đông.
Để chủ động ứng phó trong tình huống bão thay đổi hướng đi, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã có thông báo.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ, ngành, các tỉnh, thành phố về việc ứng phó với bão gần Biển Đông.
Thông báo đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành các tỉnh thành phố.
Thường xuyên theo dõi diễn biến của bão để kịp thời thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển, chủ động các biện pháp phòng tránh khi có tình huống.
Duy trì thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.